Trưa ngày hôm nay, ngày 16 tháng 2, toàn bộ 517 mẫu xét nghiệm có liên quan tới 3 bệnh nhân COVID-19 tại công ty Mitsui có kết quả âm tính. Liên quan đến các ca lây nhiễm tại công ty Mitsui, cho đến nay, Hà Nội ghi nhận 3 ca nhiễm, gồm bệnh nhân số 2229 là nam 54 tuổi, quốc tịch Nhật Bản, bệnh nhân đột tử không rõ nguyên nhân vào ngày 13 tháng 2.
Bệnh nhân 2234 là nữ, có địa chỉ tại ngõ Yên Thế, phường Điện Biên, quận Ba Đình, là nhân viên văn phòng chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Mitsui Việt Nam tại Hà Nội.
Bệnh nhân số 2240 là nam, quốc tịch Nhật Bản, địa chỉ tại phòng 1507 khách sạn Somerset, số 2 đường Quảng An, quận Tây Hồ.